Tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử vụ án chuyến bay giải cứu.
Trong phần trả lời, nhiều bị cáo đã bày tỏ sự ăn năn hối hận.
Và mong được hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo được giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự thừa nhận.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021.
Tám cá nhân là đại diện các doanh nghiệp đã đặt vấn đề nhờ.
Và được bị cáo Hương Lan đồng ý tạo điều kiện giúp đỡ.
Trong việc cấp giấy phép chuyến bay nhanh chóng.
Trong quá trình giải quyết cấp phép các chuyến bay.
Bị cáo Lan đã nhiều lần nhận tiền của đại diện các doanh nghiệp.
Với tổng số tiền 25 tỷ đồng.
Cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Nguyễn Thị Hương Lan thừa nhận sai phạm.
Và bày tỏ sự ăn năn khi việc nhận tiền này là nguyên nhân.
Để các doanh nghiệp lợi dụng tăng giá chuyến bay.
Gây thiệt hại cho công dân, làm mất uy tín của nhà nước.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ban hành kết luận
Ban hành kết luận điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Và đề nghị truy tố các bị can trong vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Nguyễn Anh Dũng, anh trai của bà Nhàn, là giám đốc công ty cổ phần bất động sản Phúc Hưng.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, cơ quan điều tra đề nghị truy tố 12 bị can khác.
Và hai bị can bị đề nghị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định Nguyễn Thị Thanh Nhàn và các đồng phạm gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố hai bị can liên quan đến vụ sạt lở nghiêm trọng.
Tại hẻm số 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt làm chết hai người, 5 người khác bị thương.
Về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can bị khởi tố là ông Nguyễn Uy Vũ, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng.
Là đơn vị thiết kế và thi công bờ kè Ta Lui bị sập, và ông Dương Viết Phong, cán bộ giám sát thi công.
Thuộc một đơn vị tư nhân.
Liên quan vụ sạt lở Ta Luy gây hậu quả nghiêm trọng vào chiều ngày 2 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt.
Cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Để điều tra những sai phạm tại công trình này và hiện vụ việc vẫn đang được điều tra mở rộng.
Liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam.
Qua đường tiểu ngạch. Vào ngày hôm nay, Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An cho biết đã khởi tố.
Đối tượng Lầu Bá Lì sinh năm 1994, hiện nay đang sinh sống tại Lào về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi nắm chắc tình hình, đến ngày 23 tháng 6 tại km 53 quốc lộ 46A.
Xã Võ Liệt, huyện Thanh Trương, công an huyện Hưng Nguyên đã phối hợp với công an huyện Thanh Trương.
Bắt giữ đối tượng Lầu Bá Lì về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm 24.000 viên ma túy hồng phiến.
Viên đạn và một điện thoại di động.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Hữu.
Tuổi, mức án tù trung thân về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 22 tháng 12 năm 2022, khi đang nhậu ở nhà bạn thì hết rượu cho nên Hữu đã đến cửa hàng tạp hóa.
Ở xã Phú Bình, huyện Tân Phú để mua bia về nhậu tiếp, nhưng do không đủ tiền trả nên Hữu đã xin thiếu nợ.
Trong quá trình Hữu quay lại thanh toán tiền thì đã xảy ra mâu thuẫn giữa Hữu và chủ cửa hàng.
Hữu chạy về nhà lấy con dao quay lại chém 13 nhát vào người chủ cửa hàng tạp hóa khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hữu đã bị công an bắt giữ.
Quý vị, tiếp tục phiên họp thứ 24 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào chiều nay thảo luận và cho ý kiến về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhiều ý kiến đánh giá cao chất lượng dự án luật, khẳng định dự thảo luật đảm bảo tính khả thi và thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến nhấn mạnh sau khi tiếp thu các ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Cơ quan soạn thảo đã rà soát và xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Với nhiều điểm mới, cụ thể và rõ ràng hơn, đảm bảo tính khả thi và thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh việc ban hành luật là cần thiết.
Hồ sơ dự án luật đã đủ điều kiện trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục rà soát, bổ sung một số báo cáo đánh giá tác động, hoàn thiện dự án luật.
Tại phiên thảo luận, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp để xây dựng và hoàn thiện dự án luật. Xuyên suốt cả cái đạo luật này.
trong chỉ thị hầm ba này là rất là và có cái chiều dài có cái tình chiến lược
Chỉ thị 23 này là rất là và có cái chiều dài, có cái tính chiến lược. Thì chúng tôi nghiêm túc tiếp thu tất cả các điều mục, điều khoản ở trong này đều soi rọi vào cái chỉ thị 23.
Để rồi chúng ta cân chỉnh lại và làm lại.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định, cơ quan soạn thảo sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Để rà soát, phát hiện và điều chỉnh những điều khoản, quy định còn giao thoa, trùng dẫm với luật đường bộ và một số luật khác.
Cũng tại phiên thảo luận.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thông tin thêm về một số vấn đề trong dự thảo luật.
Như một số điểm mới, một số hành vi bị cấm được quy định trong dự thảo.
Đảng ủy các trường Công an Nhân dân cần đẩy mạnh công tác phát triển đảng viên trong học viện.
Cả về số lượng và chất lượng, đi đôi với nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Nhằm hướng tới mục tiêu xây dựng Đảng gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đây là chỉ đạo của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội thảo, công tác phát triển đảng viên là học viên các trường Công an Nhân dân.
Do Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đánh giá, làm rõ những khó khăn, vướng mắc còn tồn tại.
Vai trò trách nhiệm, thẩm quyền của các cấp ủy trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Việc thực hiện các tiêu chuẩn, điều kiện, quy trình, thủ tục, công tác phát triển đảng viên là học viên các trường Công an Nhân dân.
Công tác giáo dục chính trị, bồi dưỡng quần chúng ưu tú là học viên trong các trường Công an Nhân dân.
Đồng thời đề ra các giải pháp để giải quyết các vướng mắc, hạn chế.
Để thực hiện hiệu quả yêu cầu nhiệm vụ công tác phát triển đảng viên là học viên trong các trường Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Đảng ủy các trường Công an Nhân dân.
Nhận thức rõ tầm quan trọng của công tác phát triển đảng viên.
Tạo động cơ mục đích trong sáng của học viên Công an Nhân dân khi phấn đấu vào Đảng.
Thúc đẩy các hoạt động phong trào, đặc biệt là hoạt động của đoàn thanh niên.
Để tạo ra môi trường phát triển lành mạnh nhằm giác ngộ và thấm nhuần lý tưởng chính trị.
Đạo đức cách mạng cho mỗi học viên, khắc phục những hạn chế trong công tác đào tạo nguồn.
Kết nạp đảng viên là học viên các trường Công an Nhân dân.
Đảm bảo thực hiện đúng điều lệ Đảng và nâng cao chất lượng kết nạp đảng viên mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng yêu cầu các tổ chức quần chúng trong Công an Nhân dân.
Nghiên cứu, đối chiếu các văn bản, quy định trong phân loại đoàn, tạo nguồn phát triển Đảng.
Để tạo sự nhất quán cho các đảng ủy và đoàn thể các trường Công an Nhân dân khi triển khai thực hiện.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương chủ trì phối hợp với Cục Tổ chức Cán bộ.
Thực hiện nghiêm công tác kiểm tra, giám sát về phát triển đảng viên là học viên trong các trường Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay tại Công an tỉnh Hưng Yên, cụm thi đua số 4 Bộ Công an gồm Công an 8 tỉnh Hà Nam.
Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình đã tổ chức hội nghị.
Sơ kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm.
2023. 6 tháng đầu năm 2023, công an các tỉnh trong cụm thi đua số 4 đã triển khai thực hiện.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc một cách toàn diện, đồng bộ với nhiều chủ trương giải pháp cụ thể.
Thiết thực, sáng tạo, bám sát nhiệm vụ chính trị và tình hình thực tế của từng đơn vị địa phương.
Các mặt công tác công an đều đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
Nổi bật là làm tốt công tác nắm tình hình, phân tích, đánh giá, dự báo sát, đúng, trúng tình hình.
Kịp thời tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo các ban ngành đoàn thể địa phương.
Tích cực phối hợp với lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chú trọng nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Tổ chức các đợt tấn công trấn áp tội phạm, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Không để tội phạm lộng hành.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị trong cụm thi đua số 4 đã trao đổi, thảo luận, chia sẻ những kinh nghiệm hay.
Cách làm sáng tạo trong thực hiện và nâng cao hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Chỉ ra những tồn tại, hạn chế, phương hướng khắc phục trong thời gian tới.
Để thúc đẩy phong trào thi đua phát triển ngày càng sâu rộng, hiệu quả.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành nghị quyết số 12 về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương xác định công an xã thị trấn phải bám sát cơ sở.
Mục tiêu thực hiện tốt bốn cùng với nhân dân, đó là cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Cùng chung tiếng nói với đồng bào dân tộc thiểu số.
Và nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích ngay sau đây qua phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, công an xã thị trấn là công an cấp cơ sở, là cấp công an đầu tiên tiếp nhận.
Nắm bắt tình hình, giải quyết ban đầu tại chỗ các vấn đề an ninh trật tự xảy ra ngay tại địa bàn cơ sở.
Về công tác tại cơ sở, nhất là tại các vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Lực lượng công an xã gặp rất nhiều thiếu thốn về cơ sở vật chất.
Bên cạnh đó, do không phải là người bản địa, thời gian công tác còn ngắn.
Nên việc giao tiếp với bà con bằng tiếng đồng bào cũng là một khó khăn thử thách.
Đối với một số cán bộ chiến sĩ công an tại cơ sở.
Đại úy Phạm Thanh Sang được tăng cường về xã cách đây gần 2 năm.
Đơn vị anh công tác là xã Krông Na, huyện Buôn Đôn.
Tỉnh Đắk Lắk, một xã biên giới với phần đông là người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Đại đa số người dân giao tiếp với nhau bằng ngôn ngữ bản địa.
Điều này trở thành áp lực đối với người chiến sĩ trẻ khi về làm công an cơ sở.
Cái những khó khăn thì nó lại thêm một chút.
Thì lại mình lại trong công việc thì mình sẽ giảm đi một số hiệu quả.
Bước đầu làm quen với địa bàn, tiếp nhận công việc.
Thì bản thân tôi là được giao nhiệm vụ chung của anh em công an xã.
Làm phòng chống tội.
Phạm, đề án 06, dữ liệu dân cư, căn cước công dân, định danh điện tử.
Dân vận làm xây dựng thế trận lòng dân, rất nhiều công việc thì bản thân tôi cố gắng hoàn thành.
Cũng giống như Đại úy Phạm Thanh Sang, Đại úy Trần Hồng Thái.
Là một trong những cán bộ chiến sĩ trẻ được tăng cường về xã Mường Nhé.
huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Để có thể giao tiếp được với bà con vào mỗi buổi tối.
Một lớp học đặc biệt lại bắt đầu.
Quen với một môi trường công tác mới và cũng có nhiều cái trải nghiệm mới.
Quan đến công việc cũng như là về tình hình dân cư.
Cũng như là đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Cá nhân tôi thấy thì nó cũng hết sức khó khăn.
Tuy nhiên thì với tinh thần là ham học hỏi thì tôi nghĩ rằng là cá nhân tôi.
Cũng như là các đồng chí được tăng cường về các xã biên giới trọng điểm.
Thì cũng sẽ hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ này của lãnh đạo bộ giao.
Vượt qua những khó khăn, lực lượng công an xã chính quy vẫn âm thầm bám bản.
Để giữ cuộc sống bình yên cho người dân.
Công an các tỉnh thành đều xác định.
Việc học ngoại ngữ, học tiếng đồng bào dân tộc.
Là một yêu cầu, nhiệm vụ đối với cán bộ chiến sĩ.
Đây là yếu tố giúp lực lượng công an gần dân, hiểu dân hơn.
Điện Biên là một tỉnh biên giới miền núi.
Nơi đây hơn 90% dân số là đồng bào các dân tộc ít người sinh sống.
Đây cũng là địa bàn còn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Điều này đòi hỏi lực lượng công an tỉnh phải nỗ lực rất nhiều.
Trong việc bám sát địa bàn, hiểu được người dân.
Học ngôn ngữ đồng bào là một trong những yêu cầu bắt buộc.
Với mục tiêu đến năm 2025, Công an tỉnh Điện Biên.
Phải đảm bảo về trình độ chuyên môn, trình độ ngoại ngữ tin học.
Nắm vững pháp luật, am hiểu phong tục tập quán.
Và tiếng nói của đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngày càng hoàn thiện năng lực thực tiễn và kỹ năng nghề nghiệp.
Đảm bảo tính chuyên nghiệp.
Cán bộ công an xã, phường, thị trấn.
Được bồi dưỡng cập nhật kiến thức.
Nghiệp vụ quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Cán bộ công an xã, phường, thị trấn.
Tại địa bàn có đồng bào dân tộc thiểu số.
Được bồi dưỡng và sử dụng tiếng dân tộc thiểu số phù hợp với từng địa bàn.
Lớp học tiếng Lào này vừa được Công an tỉnh Điện Biên khai giảng.
Học viên của lớp học là cán bộ chiến sĩ công an xã, thị trấn.
Và các phòng nghiệp vụ chuyên môn công an tỉnh.
Các học viên sẽ học tập trung trong thời gian 4 tháng.
Với đầy đủ các kỹ năng nghe, nói, đọc, viết.
Hiểu biết về cái phong tục tập quán.
Của nước bạn Lào. Đấy, đồng thời sử dụng những cái ngôn ngữ.
Và những cái hiểu biết của cá nhân chúng tôi.
Để áp dụng về trong công tác nghiệp vụ.
Và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thông qua lớp học tiếng Lào này.
Sẽ giúp cho bản thân tôi cũng như cán bộ chiến sĩ.
Có thêm kiến thức để phục vụ cho công tác chuyên môn.
Đặc biệt là công tác phòng chống tội phạm.
Việc học tiếng đồng bào không chỉ để nghe.
Và hiểu được ngôn ngữ của bà con dân tộc thiểu số.
Mà hơn cả là để hiểu được phong tục tập quán.
Văn hóa của họ, tạo sự gần gũi.
Chia sẻ với bà con.
Qua đó hóa giải mâu thuẫn, khám phá được.
Những vụ án, giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương, tránh để bà con.
Bị kẻ xấu lợi dụng, tăng cường đại đoàn kết.
Các dân tộc, qua đó thực hiện tốt phương châm.
Ba bám, bốn cùng, năm rõ.
Từ việc tự học và chủ động mở các lớp học.
Đã giúp cho lực lượng công an xã chính quy.
Nhanh chóng hòa nhập công việc.
Nắm bắt địa bàn, tình hình an ninh trật tự.
Tại cơ sở. Đây là nguồn nhân lực.
Rất kịp thời đối với các địa bàn trọng điểm.
Trong việc thực hiện các chủ trương lớn.
Của Bộ Công an như đề án 06.
Cao điểm phòng chống tội phạm.
Đem vào những cái kiến thức.
Những kinh nghiệm thực tiễn.
Ở cục ở trường mình để hỗ trợ.
Bổ trợ thêm cho các đồng chí ở công an các xã.
Đã góp phần.
Tích lũy bồi bổ thêm kiến thức.
Thực tiễn, đặc biệt là tham gia.
Giải quyết các vụ việc.
Về an ninh trật tự tại cơ sở.
Nhất là trong vùng dân tộc tôn giáo.
Theo chia sẻ của người dân tại địa phương.
Từ ngày có lực lượng công an chính quy.
Về xã cùng với đợt tăng cường cán bộ.
Từ bộ về đã giúp đỡ người dân.
Rất nhiều trong việc thực hiện các thủ tục.
Hành chính, kịp thời giải quyết các vấn đề.
An ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở.
Đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự.
Trực tiếp đến với người dân. Ban đêm cũng phải gọi trên mạng để đi giải quyết những.
Cái vấn đề an ninh, trộm cắp tài sản các loại. Còn hiện nay là bên công an chính quy nó đi rà soát, khi có trường hợp hiện tượng xảy ra chỗ nào thì nó cũng đi vận động hay là đi xem kịp thời. Với những nỗ lực rèn luyện của lực lượng công an cơ sở.
Bức tranh về tình hình an ninh trật tự.
Tại các xã thị trấn đã có nhiều đổi khác.
Đây chính là yếu tố góp phần thực hiện thành công.
Chủ trương xây dựng nông thôn mới.
Biết được ngôn ngữ, có thể nghe dân nói, nói dân hiểu.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã thực.
Sự trở thành những người con của buôn làng, dân bản, tạo được niềm tin yêu của quần chúng nhân dân với lực lượng công an nhân dân.
Đây cũng là một yêu cầu để lực lượng công an nhân dân vững mạnh hơn theo đúng tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc. Mời quý vị cùng theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, giữa thời bình vẫn có không ít những đứa trẻ khi mới chào đời còn chưa thể cất tiếng gọi bố thì đã mãi mãi phải xa đấng sinh thành.
Đó là những thiệt thòi mất mát không gì có thể bù đắp được. Thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Trong những năm qua, công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng và hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong công an nhân dân.
Luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Chăm lo bằng những việc làm thắm tình đồng chí đồng đội, có ý nghĩa giáo dục chính trị và nhân văn sâu sắc.
Cháu học sinh là con thương binh liệt sĩ công an nhân dân. Các em đã có kỳ nghỉ hè với những trải nghiệm thật đặc biệt tại đất nước Nga xinh đẹp.
Chuyến đi do Bộ Công an tổ chức, đây là một hoạt động được duy trì thường xuyên, thể hiện sự quan tâm sâu sắc, sự tri ân.
Tình cảm tốt đẹp nhất của Đảng ủy Công an Trung ương dành.
Con em gia đình thương binh liệt sĩ. Được phục vụ các cháu đấy cũng là niềm hạnh phúc của chúng tôi, nhất là trong cái dịp tháng 7 này là tháng Bộ Công an đang tập trung để lãnh đạo Bộ Công an đang tập trung để chỉ đạo làm tốt cái công tác mà làm tốt công tác chăm sóc thương binh gia đình liệt sĩ. Qua đây đồng chí.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã gửi gắm và mong muốn một cái niềm tin là làm sao để các cháu vượt qua mọi cái khó khăn, vượt qua mọi cái mất mát để phấn đấu trưởng thành.
Tới xứ sở Bạch Dương, các em được trực tiếp tham quan các công trình kiến trúc lịch sử nổi tiếng như Điện Kremlin Moscow.
Bảo tàng quốc gia Hermitage, cung điện Yusapovic và rất nhiều địa điểm khác.
Các em cũng trực tiếp tới thăm Trung đoàn Cảnh sát tác chiến số 1, Cục Nội vụ phụ trách Moscow.
Hành trình này giúp các em hiểu rõ hơn về con người, đất nước Nga vĩ đại.
chuyến đi này là một trải nghiệm hết sơ đặc biệt và ý nghĩa về em

bởi vì đây là lần đầu tiên em được đi du lịch ở một đất nước xa như thế và em đã được gặp mặt những bạn có hoàn cảnh tương tự với mình

Qua đó thì em có thể giao lưu và kết bạn với các bạn và kết nối với các bạn nhiều hơn.
Và em cũng đã được tham quan trải nghiệm rất là nhiều danh lam thắng cảnh ở nước Nga và được hiểu biết thêm nhiều hơn về đất nước Nga cùng lịch sử hào hùng của nước Nga.
Đối với em thì đây có lẽ là một chuyến đi rất là đặc biệt và mang cho em rất là nhiều bài học bổ ích cả về kiến thức lẫn.
về em cũng muốn gửi lời cảm ơn tới bác bộ trưởng tô lâm cùng các cơ quan ban ngày liên quan đã có sự quan tâm đặc biệt tới chúng em cũng như là gia đình thân nhân của thương minh lịch sử
trở về việt nam sau hai tuần các bạn nhỏ không chỉ đầy áp những kỉ niệm đẹp của một kỳ nghỉ hè tại đất nước xa xôi
Trở về Việt Nam sau 2 tuần, các bạn nhỏ không chỉ đầy ắp những kỷ niệm đẹp của một kỳ nghỉ hè tại đất nước xa xôi.
Mà hơn thế, nước Nga đã mang tới cho các em những người bạn mới và một ngôn ngữ mới.
Chuyến đi Nga lần này đối với em là một chuyến đi rất là ý nghĩa vì em đã trải nghiệm được rất nhiều thứ, cảm nhận được rất nhiều những điều mà mình chưa từng trải qua.
Em biết thêm được rất nhiều kiến thức về đất nước Nga xinh đẹp và lịch sử hào hùng của họ, cũng như con người của đất nước Nga.
Họ rất là tuyệt vời. Nhiều người bạn Nga họ rất là hòa đồng, thân thiện và em cảm nhận được họ rất là yêu quý con người Việt Nam.

Nhắn tin với họ qua mạng xã hội, phải dùng đến Google Dịch để giao tiếp với họ.
Và họ cũng có nói rằng họ rất muốn đến Việt Nam, hy vọng là một vài năm nữa họ có điều kiện họ sẽ đến để gặp lại bọn em. Và em cũng rất mong chờ họ quay lại.
Thực sự thì rất là bất ngờ vì là các con đang suy nghĩ rằng là hè này mình không có.

thì thường thường các con sẽ có một con đứa khác
Câu hỏi là hè này mình sẽ đi đâu thế bố, bây giờ bố không còn.

Thế thì các con rất là vui, gia đình cũng rất là phấn khởi vui vì là con khi không có bố đồng hành bên cạnh nhưng đã có sự đồng hành rất lớn từ các bác.

Chưa kết thúc năm học, các bác đã xây dựng set up chương trình.
Để cho các con có một kỳ nghỉ hè ý nghĩa và có nhiều cái kỷ niệm đẹp.
Khi mà không có sự quan tâm, không có sự đồng hành hàng ngày của bố.
Những bữa cơm mãi thiếu vắng người thân.
Sẽ chẳng có bố để dạy học hay cùng em tới trường.
Những thiệt thòi này chẳng gì có thể bù đắp.
Thế nhưng, mong các em sẽ luôn vững tin, mạnh mẽ.
Bởi phía sau vẫn luôn có hàng nghìn người cha người mẹ là đồng đội của bố.
Mọi người sẽ đồng hành, yêu thương, chăm sóc các em.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong hai ngày 12 và 13 tháng 7 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 30.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú chủ trì họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 29.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa và một số tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa các nhiệm kỳ.

Nguyễn Đức Quyền, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Ngọc Hồi, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đào Vũ Việt, tỉnh ủy viên, bí thư thị ủy Bỉm Sơn, Vũ Đình Sinh, Đào Trọng Quy, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật khiển trách Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Nhiệm ký 2016-2021 và các ông.
Lê Anh Tuấn, Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Mai Xuân Liêm, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lương Tất Thắng, tỉnh ủy viên, Bí thư Thành ủy Sầm Sơn, Đỗ Hữu Quyết, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa các nhiệm kỳ.

Mai Văn Ninh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng ban thường trực.
Ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trịnh Văn Chiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Đình Xứng, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lê Thị Thìn, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phạm Đăng Quyền, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hoàng Văn Hùng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Các ông Trịnh Hữu Hùng, Hoàng Sĩ Bình, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa quy định thi hành kỷ luật một số tổ chức đảng và đảng viên có liên quan theo thẩm quyền.
Xem xét đề nghị của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Lai Châu về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy ông Nguyễn Thanh Trì, tỉnh ủy viên, Chánh thanh tra tỉnh Lai Châu đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, nhận hối lộ, bao che cho cán bộ cấp dưới nhận hối lộ, vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, của ngành thanh tra.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật ông Nguyễn Thanh Trì.
Xem xét kết luận kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, kiểm tra việc kê khai tài sản, thu nhập đối với các cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý tại các tỉnh Sơn La, Ninh Bình, Kon Tum, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Bên cạnh những ưu điểm là cơ bản, các tổ chức đảng, đảng viên được kiểm tra còn có một số vi phạm, khuyết điểm trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật trong Đảng, trong quản lý sử dụng tài chính, tài sản của Đảng và kê khai tài sản thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức đảng và đảng viên được kiểm tra, phát huy ưu điểm.
Kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng, ủy ban kiểm tra các cấp thực hiện kiểm tra giám sát, trọng tâm là kiểm tra các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, thực hiện quy định những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương và những vấn đề nổi cộm bức xúc trong xã hội.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một.